Tối ngày 24 tháng 5, tại một số xã vùng bãi ngang của huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Người dân phát hiện nhiều xác lợn chết trôi dọc trên kênh Kẻ Gỗ N9.
Đoạn chảy qua thôn Thanh Sơn, xã Thạch Lạc. Ngay sau khi phát hiện vụ việc.
Cơ quan chức năng huyện Thạch Hà đã vào cuộc khẩn trương tiến hành thu gom.
Đào hố trôn để xử lý lượng lợn chết ngay trong đêm, đồng thời lấy mẫu gửi xác định nguyên nhân lợn chết.
Sau đó các phòng ngành chuyên môn đã trực tiếp kiểm tra hiện trường, xác định tổng số lợn.
Khoảng 25 hai mươi bảy con, mỗi con nặng tầm 20 bốn mươi kg. Lãnh đạo huyện chỉ đạo địa phương tiến hành các biện pháp.
Tiêu hủy, tiêu độc khử trùng, yêu cầu các địa phương kiểm tra chặt chẽ dòng chảy.
Vớt lợn chết trôi nổi để hạn chế dịch bệnh lây lan theo nguồn nước.